Tại tháp Polong Krai, phường Đô Vinh, thành phố Phan Rang, Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận.
Đã chính thức diễn ra lễ hội Katê của đồng bào Trăm theo đạo Bà La Môn năm 2000.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến chung vui với bà con nơi đây.
Ngay từ sáng sớm, tại tháp Bô Klong Grai, các chức sắc tôn giáo người Chăm theo đạo Bà La Môn.
Và đông đảo bà con đã tổ chức rước y trang lên tháp, mở cửa tháp để tắm rửa, mặc y trang cho vị thần.
Tiếp đó cầu mong vị thần Bô Klong Grai ban sức khỏe, độ trì mưa thuận gió hòa.
Mùa màng bội thu để đồng bào Chăm có đời sống sung túc hơn.
Lễ hội diễn ra trang trọng với những điệu múa uyển chuyển, những lời hát du dương.
Lẫn cùng tiếng kèn Saranai, tiếng trống Paranưng giữa các thôn nữ và các nghệ nhân Chăm tỉnh Ninh Thuận.
Lễ hội Katê thì mỗi năm thì chỉ có một lần, và người Chăm thì mỗi mỗi khi mà tới lễ hội này.
Thì người ta thường lên tháp và cầu chúc những cái điều tốt lành đến với gia đình mình.
Và đến với sức khỏe người thân của mình.
Thì em cũng giống như những người Chăm khác thì em cũng rất là tự hào.
Và rất là vui mừng rộn ràng khi mà lên tháp.
Khi tôi đến đây thì tôi cảm nhận được cái lễ hội này rất là náo nhiệt.
Và lần đầu tiên tôi đặt chân đến đây thì tôi cảm thấy được đó là không khí lễ hội nơi đây.
Rất là náo nhiệt và sau này tôi sẽ dẫn khách đoàn đến đây để tham quan.
Về sau và du lịch của chúng ta, du lịch của người Chăm và lễ hội Katê sẽ phát triển.
Kt là lễ hội lớn của đồng bào Trăm theo đạo Bà La Môn.
Diễn ra từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 3 tháng 10 theo tháng 7 trăm lịch.
Lễ hội được tổ chức hàng năm nhằm duy trì, bảo tồn và phát huy những giá trị văn hóa.
Của đồng bào Trăm Ninh Thuận, đồng thời giới thiệu và quảng bá hình ảnh.
Con người Ninh Thuận đến du khách trong nước và quốc tế.
Tại lễ hội, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tặng quà.
Và chúc bà con vui đón lễ hội đầm ấm, hạnh phúc.